Và trở thành xương sống của nhiều chính sách đối với vùng dân tộc thiểu số và miền núi.
Đồng thời thương hiệu chương trình 135 đã ngấm vào từng người dân, từng cán bộ vùng đặc biệt khó khăn.
Giai đoạn từ năm 2016 đến năm 2020, chương trình tiếp tục được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt với ba hợp phần.
Là đầu tư hạ tầng, hỗ trợ phát triển sản xuất, nâng cao năng lực cộng đồng.
Vậy với những điểm mới như trên thì chương trình 135 sẽ có những triển vọng mới như thế nào?
Chương trình Kinh tế và Dự báo hôm nay, chúng tôi sẽ đề cập đến nội dung này.
Có thể nói, chương trình 135 là một thương hiệu rất thân thuộc với cấp ủy chính quyền và đồng bào dân tộc thiểu số.
Ở vùng dân tộc và miền núi.
Qua hai giai đoạn đầu tư 1998-2010, chương trình 135 đã chứng minh vị thế là một chương trình giảm nghèo lớn.
Và quan trọng nhất, hỗ trợ hiệu quả đối với phát triển kinh tế xã hội vùng đặc biệt khó khăn, miền núi, vùng sâu, vùng xa và biên giới.
Kết quả của chương trình đã góp phần đưa Việt Nam vào danh sách những quốc gia thành công nhất trên thế giới.
Về giảm nghèo và phát triển kinh tế trong 2 thập kỷ vừa qua.
Đến giai đoạn 3, 2012-2015, chương trình 135 đã thiết kế theo hướng dẫn đầu tư trực tiếp tới người dân.
Sự thay đổi này là hợp lý khi Đảng và Nhà nước đã nhìn nhận xóa đói giảm nghèo.
Nâng cao trình độ nhận thức cho đồng bào dân tộc thiểu số là nhiệm vụ lâu dài, trọng tâm.
Để đồng bào có đủ sức đề kháng, chống lại các yếu tố bất lợi về điều kiện tự nhiên.
Khó khăn về kinh tế xã hội nhằm từng bước phát huy nội lực vươn lên phát triển bền vững.
Tuyên Quang là một trong những tỉnh miền núi có đông đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống.
Trong những năm qua, được sự quan tâm của Đảng và Nhà nước.
Các chương trình dự án hỗ trợ người dân phát triển kinh tế, xây dựng các công trình hạ tầng nông thôn.
Đời sống của bà con nhân dân và bộ mặt nông thôn của Tuyên Quang.
Có nhiều khởi sắc.
Từ nguồn vốn chương trình 135 giai đoạn 3, tỉnh Tuyên Quang đã khởi công xây dựng trên 690 công trình.
Trong đó có hơn 270 công trình giao thông, 74 công trình thủy lợi, 173 công trình trường học.
Nhà sinh hoạt cộng đồng, 22 công trình điện, 4 trạm y tế, 10 công trình nước sạch.
Với tổng kinh phí đầu tư là gần 335 tỷ đồng.
Nhờ đó, người dân đã có thêm cơ hội để phát triển kinh tế.
Xóa đói giảm nghèo.
Gia đình ông Triệu Tiến Tuy ở thôn Nà Con, xã Tri Phú, huyện Chiêm Hóa, thuộc diện hộ nghèo trong xã.
Từ nguồn vốn của chương trình 135, năm 2014, ông đã được hỗ trợ một con trâu cái để nuôi sinh sản.
Đến nay, trâu cái đã đẻ được một lứa và hai con trâu hiện đang sinh trưởng và phát triển tốt.
Nhờ vậy, gia đình ông đã vươn lên thoát nghèo bền vững.
Ông đã xây được một căn nhà cấp 4.
Diện tích 60 m hai và mua sắm được nhiều vật dụng tiện nghi sinh hoạt trong gia đình.
Trước đây thì gia đình cũng loay hoay không biết làm gì.
Tôi trăn trở không biết là làm cái gì để có một cái cuộc sống ổn định cho gia đình.
Sau đó từ khi có nguồn vốn 135 hỗ trợ thì tôi cũng mua một con trâu và đẻ ra thêm một con.
Từ đó tôi đã có ý định và tôi đã phát triển thêm một đàn dê.
Để có thêm một cái nguồn thu nhập ổn định.
Hiệu quả từ việc triển khai các chính sách phát triển dân tộc thiểu số thông qua chương trình 135 của chính phủ.
Đã góp phần quan trọng làm thay đổi diện mạo nông thôn vùng sâu, vùng xa, vùng miền núi của tỉnh Lào Cai.
Góp phần quan trọng vào việc xóa đói giảm nghèo, nâng cao chất lượng đời sống vật chất.
Tinh thần cho đồng bào các dân tộc sinh sống trên địa bàn.
Điểm nhấn trong thực hiện chính sách dân tộc thông qua chương trình 135 ở Lào Cai.
Là đã sử dụng hiệu quả vốn đầu tư vào việc tạo sinh kế cho đồng bào, vượt khó, phát triển vươn lên.
Đặc biệt là hỗ trợ vốn, đất đai, tư liệu, vật tư, công cụ và phương pháp cho đồng bào phát triển sản xuất.
Theo ước tính, từ năm 2011 đến năm 2015, tỉnh Lào Cai đã đầu tư 105,764 triệu đồng.
Cho hỗ trợ phát triển sản xuất khu vực dân tộc thiểu số khó khăn.
Đạt 97% kế hoạch đề ra.
Nguồn kinh phí này tập trung chủ yếu đầu tư hỗ trợ giống cây lương thực như ngô, lúa, chè, cây ăn quả.
Cây dược liệu như gừng, đương quy, atiso, sa nhân, thảo quả, cây lâm nghiệp, cây trồng khác, đao giềng, khoai tây.
Hỗ trợ giống vật nuôi đại gia súc, gia súc nhỏ, gia cầm, thủy cầm, thủy sản cho đồng bào phát triển sản xuất.
nhờ vậy cơ cấu kinh tế nông lâm nghiệp đã
Cơ cấu kinh tế nông lâm nghiệp đã chuyển dịch theo hướng sản xuất hàng hóa, không chỉ góp phần tạo nguồn cung phục vụ cho tiêu dùng tại chỗ.
Tạo việc làm mà còn tham gia vào thị trường hàng hóa, nâng cao nhận thức, xóa bỏ các tập tục canh tác lạc hậu cho đồng bào, cải thiện thu nhập.
Tỷ lệ hộ nghèo ở khu vực dân tộc thiểu số khó khăn ở Lào Cai đã giảm từ 29,96% năm 2011 xuống còn 12,3% năm 2015. Giống như Tuyên Quang, Lào Cai, Bắc Kạn cũng là địa phương mà việc triển khai chương trình 135 đã mang lại những hiệu quả rõ nét. Chúng tôi có dịp về với huyện Pác Nặm.

tỷ lệ hộ nghèo ở khu vực dân tộc thiểu số khó khăn ở lào cai đã giảm từ hai mươi chín chín mươi sáu năm hai nghìn mười năm xuống còn mười hai ba năm hai nghìn mười năm